Cách đây 60 năm, trước đòi hỏi của thực tiễn lịch sử, đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh đã ra đời, từng bước được xây dựng, phát triển, góp phần đặc biệt quan trọng vào thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và 60 năm sau, tại lễ kỷ niệm ngày mở đường Trường Sơn, ý chí thống nhất đất nước vẫn tiếp tục được khẳng định mạnh mẽ.
Đã có 80 báo cáo tham luận khoa học của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan trung ương, các địa phương, các tướng lĩnh, sĩ quan, các nhà khoa học trong và ngoài quân đội được trình bày trong hội thảo kỷ niệm. Thông.
đã có tám mươi báo cáo tham luận khoa học của các đồng chí lãnh đạo nguyên lãnh đạo đảng nhà nước các tướng lĩnh sĩ quan các địa phương các nhà khoa học trong và ngoài quân đội được trình bày trong hội thảo kỷ niệm